Kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều và đêm nay, ở khu vực vùng núi và trung du các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Sang đến ngày mai, do rãnh áp thấp suy yếu nên mưa rông sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều hơn, số giờ có nắng cũng kéo dài nên mức nhiệt sẽ tăng dần.
2 ngày tới giao động từ 24 đến 35 độ. Sau đó từ đêm ngày 27 khi mưa tăng trở lại, nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm từ 1 đến 2 độ.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay cũng có mưa vừa, lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Sang đến ngày mai, mưa cũng giảm nhưng do chưa có nắng nhiều.
Nên mức nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi, cao nhất trong 2 ngày tới giao động từ 31 đến 34 độ.
Và cũng từ đêm 27 khi mưa tăng trở lại, nền nhiệt tại đây sẽ giảm đi đôi chút.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh cũng như lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía nam dạnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên trong những ngày tới, tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 đến 37 độ, có nơi thuộc vùng núi phía Tây mức nhiệt trên 38 độ.
Nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm không khí thấp nên cần đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Cũng như tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt. Sau đó từ ngày 28, nắng nóng có xu hướng giảm nhanh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa và có nắng nóng.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 26 đến 37 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ. Người dân nơi đây cần chủ động có các biện pháp tránh nắng.
Cũng như là bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe trong những ngày nắng nóng như vậy.
Với các tỉnh Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình nên tiếp tục có mưa rải rác.
Vào lúc chiều tối, trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Vào ban ngày mưa giảm, trời có nắng nhưng không quá gay gắt, với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành.
Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Còn ban ngày có nắng gián đoạn với cường độ không mạnh nên mức nhiệt trên khu vực chưa có xuống tăng cao.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.